Phó Tổng thống Mỹ Joseph Biden tái khẳng định cam kết tăng cường sự hiện diện và duy trì an ninh an toàn hàng hải ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương và đặc biệt là ở Biển Đông.
Trong bài phát biểu về chính sách đối ngoại trước các học giả và quan chức Australia tại tòa thị chính Paddington, thành phố Sydney.
Phó Tổng thống Mỹ Biden tái khẳng định cam kết của Mỹ ở Thái Bình Dương với mục đích duy trì hòa bình và ổn định, bởi đây là điều cần thiết giúp khu vực tăng trưởng kinh tế và thịnh vượng.
Nhà lãnh đạo Mỹ nêu rõ Washington muốn bảo đảm các tuyến đường biển được an toàn và một bầu trời mở nhằm duy trì dòng chảy tự do thương mại vốn là huyết mạch của khu vực này.
Đáng chú ý, trong bài phát biểu, ông Biden đã chỉ trích các hoạt động bồi đắp và xây dựng trái phép các đảo nhân tạo của Trung Quốc ở khu vực Biển Đông, gây gia tăng căng thẳng trong khu vực.